Ngày 1 tháng 6, tại phiên họp thứ 45 đợt 2, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến về một số nghị quyết của Quốc hội, của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và quyết định các vấn đề quan trọng khác.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm một số cơ chế chính sách tài chính, ngân sách đặc thù đối với thành phố Hà Nội.
Cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về công nhận và cho thi hành tại Việt Nam phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp đầu tư theo Hiệp định Bảo hộ đầu tư giữa một bên là Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và một bên là Liên minh châu Âu và các nước thành viên Liên minh châu Âu.
Cho ý kiến lần hai về dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội quy định các nguyên tắc, tiêu chí và định mức phân bổ vốn đầu tư công nguồn ngân sách nhà nước giai đoạn hai nghìn.
xem xét việc tổng kết thực hiện nghị quyết số năm trăm tám mươi hai nghìn mười tám